Ngày 28 tháng 8, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày thành lập ngành ngoại giao Việt Nam.
Tham dự có cán bộ, nhân viên đại sứ quán, các cơ quan cùng đại diện các hội đoàn Pháp Việt và cộng đồng người Việt Nam tại Pháp.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Thiệp khẳng định.
75 năm qua, Việt Nam đã trở thành một quốc gia độc lập, có chủ quyền lãnh thổ.
Với chế độ chính trị vững vàng ổn định, đã hội nhập hoàn toàn vào cộng đồng quốc tế.
Có vị thế trên trường quốc tế và hơn nữa đã sẵn sàng vươn lên đóng vai trò nòng cốt.
Đóng góp có trách nhiệm vào công việc của thế giới.
Đại sứ Nguyễn Thiệp nhấn mạnh, chính tại Paris đã chứng kiến những giây phút lịch sử quan trọng nhất của ngoại giao Việt Nam.
Chuyến thăm đầu tiên của Chủ tịch Hồ Chí Minh với tư cách là nguyên thủ đầu tiên của một nước Việt Nam độc lập.
Đến Pháp năm 1946, rồi tới cuộc đàm phán kéo dài gần 5 năm giữa Việt Nam và Mỹ.
Chấm dứt chiến tranh và lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, Đại sứ Nguyễn Thiệp bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với sự ủng hộ mạnh mẽ.
Và kiên trì của nhân dân Pháp, các lực lượng tiến bộ ở Pháp, Đảng Cộng sản Pháp.
Rất nhiều bạn bè Pháp trong các hội đoàn kết và hữu nghị với Việt Nam.
Cũng như các chính khách nước Pháp cho cuộc đấu tranh lâu dài vì độc lập dân tộc, công cuộc phát triển và hội nhập quốc tế của Việt Nam.